Một số lượng lớn rượu ngoại, nhang muỗi, dầu gió không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị đội đặc nhiệm phòng phòng chống tội phạm về ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang thu giữ, bắt giữ một đối tượng có liên quan.
Vào lúc 0 giờ ngày 21 tháng 2, tổ công tác tổ chức mật phục chống buôn lậu trên kênh Vĩnh Tế.
Đoạn gần khu vực cống Ông Cần thuộc phường Tịnh Biên, thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Phát hiện một đối tượng đang điều khiển thuyền máy chạy trên kênh Vĩnh Tế hướng từ phường An Phú về phường Tịnh Biên, thị xã Tịnh Biên.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn, tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên thuyền có 6 chai rượu Chivas Regal, 18.600 hộp nhang muỗi nhãn hiệu Low Smoke.
Chai dầu nước vàng nhãn hiệu Siang Puroy không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Theo lời khai, đối tượng sinh năm 1998, thường trú tại thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đối tượng khai nhận số hàng hóa trên mua từ Campuchia của một người đàn ông tên Ni, quốc tịch Campuchia.
Không rõ họ tên, địa chỉ để bán kiếm lời.
Tổ công tác đã đưa đối tượng và phương tiện cùng tang vật về đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an xã Ba Trang, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đã bàn giao trên 7 mét khối gỗ.
Phát hiện trên hai ô tô chở gỗ trái phép khai thác.
Trước đó, công an xã Ba Trang phối hợp với kiểm lâm địa bàn.
Phát hiện hai ô tô do đối tượng Nguyễn Lâm và Đặng Hữu Tuấn điều khiển vận chuyển gỗ trái phép.
Tại hiện trường đã phát hiện 17 khúc gỗ tròn châm trội, số lượng là khoảng 7 mét khối.
Ngoài ra còn có một số lượng lớn lâm sản, củi.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện và chuyển hồ sơ vụ việc cho hạt kiểm lâm huyện xử lý.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Lê Phước Nhàn.
Giám đốc Văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra cũng đã khám xét nơi ở, nơi làm việc của bị can Nhàn.
Theo hồ sơ vụ án, công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Liêm, gọi tắt là công ty Hà Liêm.
Có địa chỉ tại thành phố Cần Thơ chúng đấu giá quyền sử dụng đất.
Phần đất thuộc quỹ đất còn lại tại dự án khu dân cư hai bên đường Tây Sông Hậu.
Thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang với tổng diện tích là 3.500 m hai.
Loại đất thương mại dịch vụ có thời hạn sử dụng 50 năm, số tiền đấu giá là 8,5 tỷ đồng.
Sau khi được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Công ty Hà Liêm đã không triển khai xây dựng trụ sở theo cam kết.
Mà đã ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam với giá là 9 tỷ đồng.
Tiếp nhận hồ sơ chuyển nhượng tháng 11 năm hai nghìn.
Ông Lê Phước Nhàn đã ký chỉnh lý giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam.
Mà không xin ý kiến của Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Sau đó công ty Phương Nam thế chấp cho ngân hàng và được giải ngân 12 tỷ đồng.
Trên cơ sở điều tra xác minh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang xác định.
Việc ông Lê Phước Nhàn ký chỉnh lý, chuyển nhượng quyền sử dụng đất trên là không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao.
Làm trái quy định của pháp luật về quản lý sử dụng đất.
Đai gây hậu quả nghiêm trọng nên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Nhàn.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, một tàu hàng đâm tàu cá gãy đôi chìm trên biển.
Và vụ tai nạn đã làm một người tử vong, hai người đang mất tích.
Trên vùng biển Quảng Ngãi, cách cảng Sa Kỳ khoảng 5 hải lý, tàu cá số hiệu QNG 11126 TS.
Của ông Nguyễn Đảm, 46 tuổi, ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, đang đánh bắt hải sản đã bất ngờ.
Bị tàu hàng của công ty Trung Thắng trụ sở tại Nam Định trên đường từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Tĩnh đâm vào.
Khiến cho tàu cá bị chìm, các thuyền viên rơi xuống biển.
Thời điểm xảy ra va chạm, tàu của ông Nguyễn Đảm có 9 lao động. Nhận được tin báo, lực lượng cứu hộ.
Và các tàu cá trong khu vực đã triển khai phương án tìm kiếm, ứng cứu thuyền viên.
Sau nhiều giờ đồng hồ tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã cứu vớt được 7 ngư dân.
Trong số này, một ngư dân do vết thương quá nặng đã tử vong, 6 người bị thương được đưa vào bờ cấp cứu.
Hai ngư dân mất tích và hiện các lực lượng chức năng cùng với các tàu cá ở địa phương đang triển khai tìm kiếm.
Hai thuyền viên mất tích và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Vụ cháy xưởng sản xuất hạt nhựa tại xã An Hồng, huyện An Dương vào tối ngày 22 tháng 2 đã được dập tắt kịp thời.
Đáng nói, nhà xưởng sản xuất hạt nhựa này đã bị đình chỉ hoạt động theo quyết định số 2206 ngày 3 tháng 12 năm 2022 của Công an huyện An Dương.
Như ANTV đã đưa tin vào tối ngày 22 tháng 2, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 nhận được tin báo cháy tại xưởng sản xuất hạt nhựa.
Địa chỉ tại xã An Hồng, huyện An Dương.
Trung tâm đã điều động lực lượng phương tiện gồm 14 xe chữa cháy, 2 xe cứu nạn cứu hộ.
Xe citec, một xe chở robot chữa cháy nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phối hợp lực lượng tại chỗ và đơn vị liên quan di chuyển nhiều tài sản có giá trị ra nơi an toàn.
Kịp thời khống chế không để xảy ra cháy lan cháy lớn.
Dù không có thiệt hại về người nhưng do xưởng có chứa nhiều nhựa nên vụ cháy đã cháy dữ dội, thiêu rụi khoảng 500 m hai nhà xưởng.
Cơ quan chức năng thành phố tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn khám xét nơi làm việc.
Nơi ở đối với 8 bị can về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể 8 bị can.
Sai phạm trong thực hiện hợp đồng đào tạo.
Nghề cho lao động nông thôn.
Trình độ dưới 3 tháng có nguồn vốn dự án thuộc chương trình mục tiêu quốc gia năm 2022.
Tại địa bàn các huyện Quỳnh Nhai, Mường La, Sông Mã, Sốp Cộp, Bắc Yên, Phù Yên, Vân Hồ và thành phố Sơn La.
Trong đó khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với 5 trường hợp gồm Nguyễn Quang Tuấn, nguyên trưởng phòng dân tộc thành phố Sơn La.
Nguyễn Đình Lâm, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Sông Mã.
Vương Hồng Hải, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Bắc Yên.
Trần Đức Khoa, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Vân Hồ.
Phạm Đức Huynh, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Mường La.
Khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba trường hợp gồm Nguyễn Văn Huy.
Nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Quỳnh Nhai, Vũ Xuân Cường, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Sốp Cộp.
Nguyễn Thanh Cường, kế toán phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Phú Yên.
Cũng liên quan tới vụ việc, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Cao Đình Sơn.
Giám đốc, Đào Hữu Bính, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ, Trường Đại học Tây Bắc và Hoàng Văn Lực là cán bộ thuộc trung tâm này về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Với thủ đoạn dùng giấy.

Chuyển đổi quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng trên đã dùng giấy tờ đất để thỏa thuận mua bán và nhận đặt cọc, sau đó chiếm đoạt tiền của nạn nhân mà không thực hiện giao dịch như thỏa thuận.
Cụ thể, gần đây nhất, Bùi Hoài Phương đã lừa đảo chiếm đoạt 800 triệu đồng, còn Trần Đình Huy đã lừa đảo chiếm đoạt 500 triệu đồng của nạn nhân.
Ngoài ra các đối tượng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác trên địa bàn.
Giữ hai đối tượng lừa đảo tại Quảng Nam. Với thủ đoạn là dùng giấy tờ đất để thỏa thuận mua bán, nhận đặt cọc rồi chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Hai đối tượng Trần Bùi Hoài Phương và Trần Đình Huy cùng chú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Quá trình điều tra ban đầu xác định từ cuối năm 2022 đến nay, Phương và Huy lợi dụng chính sách của nhà nước về đất đai đã yêu cầu nhiều người đặt cọc tiền khi mua đất, chuyển đổi quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng trên đã dùng giấy tờ đất để thỏa thuận mua bán và nhận đặt cọc, sau đó chiếm đoạt tiền của nạn nhân mà không thực hiện giao dịch như đã thỏa thuận.
Cụ thể gần đây nhất, Bùi Hoài Phương đã lừa đảo chiếm đoạt 800 triệu đồng, còn Trần Đình Huy đã lừa đảo chiếm đoạt 500 triệu đồng của nạn nhân.
Ngoài ra các đối tượng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác trên địa bàn.